Với hành vi giao cấu với trẻ em, Triệu Phúc Tú sinh năm 1996, trú tại xóm Khe Cạn, xã Cây Thị, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Hỷ khởi tố vụ án, khởi tố bị can để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Trước đó vào ngày 31 tháng 8, Tú đưa một bé gái sinh năm 2003 là người mới quen biết đến nhà bà ngoại.
Tại xóm Đồng Đình, xã La Hiên, huyện Võ Nhai chơi.
Trên đường đi, Tú đã hai lần thực hiện hành vi giao cấu với bé gái.
Ngày 1 tháng 9, khi biết lực lượng chức năng đến nhà mời về cơ quan công an điều tra xử lý, Tú đã bỏ trốn.
Đến ngày hai tháng 9, Tú đến cơ quan công an đầu thú và thú nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.